Tại Phú Quốc, Hùng tiếp tục trộm cắp, bị Tòa án Nhân dân huyện đảo Phú Quốc tuyên phạt và bị di lý về Lâm Đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Bùi Mạnh Hùng 20 năm tù giam về tội giết người.